Hồ Châu Pha, nơi cung cấp nước sinh hoạt cho hàng nghìn hộ dân của huyện Tân Thành.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi nguồn nước thải của một trang trại chăn nuôi lợn.
Dù người dân địa phương đã nhiều lần gửi đơn kiến nghị đến các cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay thì chính quyền huyện vẫn chưa có một giải pháp cụ thể để xử lý tình trạng ô nhiễm này.
Theo người dân xã Tóc Tiên, trang trại chăn nuôi lợn này tồn tại gần 10 năm qua và chỉ sau một thời gian.
Hoạt động đã khiến cuộc sống của người dân quanh vùng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mới đầu chỉ là mùi hôi thối, về sau mức độ ô nhiễm nặng hơn khi nước thải chảy tràn ra khu dân cư.

trang trại chăn nuôi lợn này tồn tại gần mười năm qua và chỉ sau mức độ ô nhiễm nặng hơn khi nước thải chảy chàn ra khu dân cư
Qua tìm hiểu, đây là trang trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần thương mại dịch vụ phát triển Đông Á.
Nước thải của trang trại nuôi lợn này đã ngấm xuống tầng nước ngầm, gây ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt của nhiều người dân.

Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng này, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nắm được tình hình và đã có chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương xuống địa bàn.
Xác định mức độ ô nhiễm, nhưng đến nay vẫn chưa xử lý tình trạng ô nhiễm trên.
Thiết nghĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần sớm có phương án xử lý tình trạng nước ô nhiễm.
Để bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân nơi đây.